Thực hiện chương trình phân loại chất thải rắn sinh hoạt tại nguồn, trong năm nay.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ triển khai các phương án thu gom cách ngày đối với rác thải hữu cơ và các loại rác thải còn lại.
Theo đó, các quận huyện trong năm 2019 sẽ triển khai phương án thu gom cách ngày theo hướng thu gom chất thải hữu cơ.
Vào các ngày thứ hai, thứ tư, thứ sáu, chủ nhật hàng tuần và gom chất thải còn lại vào các ngày 3, 5, 7 hàng tuần.
Tùy vào khối lượng thực tế phát sinh của hai nhóm chất thải mà các quận huyện có thể điều chỉnh tăng.
Hoặc giảm số ngày thu gom trong tuần cho phù hợp.
Thông báo đến từng hộ gia đình, chủ nguồn thải về khung giờ và số ngày thu gom của hai nhóm chất thải.
Trường hợp hộ gia đình có nhu cầu tổ chức thu gom hàng ngày khác với quy định của địa phương.
Thì trả thêm chi phí theo giá thỏa thuận, nhưng không vượt quá 2 lần giá thu gom, vận chuyển do quận huyện ban hành.